Chiều ngày 3 tháng 10, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Công an dẫn đầu đã có buổi tiếp xúc cử tri tại phường Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri phường Ninh Xá kiến nghị tới đại biểu Quốc hội một số vấn đề chung của đất nước, việc xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an trong giai đoạn hiện nay để được nhân dân yêu mến tin cậy.
Ngoài ra, các cử tri cũng kiến nghị tới đại biểu Quốc hội một số vấn đề mang tính đặc thù riêng của địa phương như khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế, việc đảm bảo nguồn nước sạch trong sinh hoạt của người dân trên địa bàn.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh, Thượng tướng Tô Lâm ghi nhận các kiến nghị của cử tri phường Ninh Xá và đánh giá cao những đóng góp của người dân vào sự phát triển chung của tỉnh.
Những kiến nghị của cử tri sẽ được tổng hợp gửi tới các cơ quan chức năng liên quan để giải quyết trong thời gian sớm nhất.